Dầu tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với 7 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật. Trước đó vào ngày 28 tháng 7, Ngô Quốc Nam nghi ngờ đối tượng Nguyễn Quốc Thành chạy xe máy nẹt pô nên đã đến gần nhà chửi bới dọa đánh. Bực tức vì bị đe dọa, ngày 31 tháng 7, Thành đã rủ theo 6 đối tượng mang theo hung khí tự chế đi tìm đánh Nam.
Các đối tượng đã đe dọa ép buộc Nam lên xe trở đến chỗ vắng rồi dùng hung khí chém gây thương tích nặng.
Hiện công an huyện Gò Dầu đang tiếp tục củng cố và làm rõ thêm hành vi cố ý gây thương tích đối với các đối tượng trên.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Bình Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an thành phố Hồng Ngự bắt quả tang.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 45 triệu đồng, hai bộ bài tay cùng nhiều tăng vật khác.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.